Thời gian qua tại huyện biên giới Kỳ Sơn, cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An đã xây dựng phát triển mô hình trồng cây dược liệu bo bo.
Hiện quả dược liệu quý này đang bước vào chính vụ thu hoạch nhưng vẫn thưa vắng người mua, làm người dân hết sức lo lắng.
Phản ánh của truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Gia đình bà Hờ Y Dùa ở bản Huồi Mú, xã Huồi Tụ, huyện Kỳ Sơn, chăm sóc, bảo vệ và trồng được gần 2 hectare cây bo bo.
Thời điểm này, bò bò của đồng bào người Mông ở xã vùng cao Huồi Tụ bắt đầu chín và có hiện tượng rụng quả mà vẫn chưa thu hoạch vì không có thương lái đến thu mua.
Những năm trước đây, số diện tích cây dược liệu này mang lại cho gia đình tôi từ 30 đến 40 triệu đồng mỗi năm.
Năm nay bo bo đã chín già trên cây nên gia đình tranh thủ thu về phơi khô chờ thương lái đến thu mua.
Nhưng bo bo ngày càng nhiều mà thương lái thu mua thì không thấy, khiến gia đình không khỏi lo lắng.
Theo chính quyền xã Hồi Tụ.
Toàn xã có hơn 24 hectare cây bo bo.
Những năm trước đây, bo bo mang lại nguồn thu nhập khá lớn cho người dân trong xã.
Trung bình một hộ thu từ 20 đến 45 triệu đồng mỗi năm. Cái mùa thu mua bo bo thì cho đến thời điểm này thì đã quá thời gian rồi. Nhưng mà cho đến bây giờ.

trung bình một hộ thu từ hai mươi đến bốn mươi năm triệu đồng mỗi năm

Tuy nhiên, sản phẩm quả dược liệu này đang gặp khó khăn vì đầu ra không ổn định.
Do vậy, bà con rất mong cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An sớm tìm giải pháp.
Giúp người dân vùng cao nơi đây tiêu thụ sản phẩm để tiếp tục duy trì phát triển mô hình này.